Có dấu hiệu tội phạm mua bán người. Quá trình điều tra, cơ quan điều tra phát hiện có 4 đường dây có dấu hiệu tội phạm mua bán người xuất hiện ở một số tỉnh thành phố trong cả nước.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan công an đã khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thị Lệ và Lê Văn Danh.
Để điều tra về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Tòa án nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa xét xử sơ thẩm Nguyễn Mạnh Cường, trú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Về hành vi tổ chức môi giới người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
Khoảng 2 giờ 15 phút ngày 30 tháng 12 năm 2021, tổ công tác đang làm nhiệm vụ tại km 239+414 quốc lộ 3 Cao Bằng, Hà Nội.
Thuộc địa phận thôn Khuổi Hoa, xã Hoa Thám, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Phát hiện bắt quả tang trên xe ô tô do Nguyễn Mạnh Cường điều khiển chở bốn người Trung Quốc.
Thời điểm kiểm tra, các trường hợp này đã không xuất trình được giấy tờ theo quy định.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Mạnh Cường 24 tháng tù treo về tội tổ chức môi giới người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Một đối tượng đánh bạc vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng phối hợp với công an huyện Trần Đề cùng các đơn vị có liên quan triệt xóa.
Lực lượng công an đã bất ngờ ập vào khu đất trống thuộc ấp Sóc Lèo B, thị trấn Lịch Hội Thượng, bắt quả tang 31 đối tượng có hành vi đá gà ăn thua bằng tiền. Cái bọc tiền á, bọc tiền
Tại hiện trường tạm giữ 5 con gà, 2 cặp cửa sắt, 33 xe mô tô và số tiền trên 51 triệu đồng.

Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa khám phá thành công chuyên án mua bán tàng trữ trái phép pháo nổ, bắt giữ một đối tượng.
Số pháo này được các đối tượng thu mua từ Lào rồi vận chuyển tập kết tại tỉnh Nghệ An.
Trong đêm ngày 22 tháng 8, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an huyện Diễn Châu bất ngờ đột kích khu vực nhà kho trên địa bàn xã Diễn Hồng.
Tại đây, lực lượng công an bắt quả tang đối tượng Mai Thị Lý về hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép, thu giữ 37 bao tải lớn chưa pháo nổ với trọng lượng 895 kg.
Số pháo trên được một đối tượng người Việt Nam sinh sống bên Lào vận chuyển qua cửa khẩu Cha Lo, tỉnh Quảng Bình về Nghệ An.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng mới có thông báo về việc mở rộng thu hồi sản phẩm kem Häagen-Dazs do công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Ân Nam nhập khẩu và phân phối.
Công ty Ân Nam khuyến cáo người tiêu dùng vì quyền lợi và an toàn của chính mình cần nhanh chóng mang sản phẩm đến các chi nhánh của công ty hoặc tất cả các nhà phân phối hoặc nhà bán lẻ gần nhất để thu hồi.
Trước đó, công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Ân Nam đã thông báo chương trình thu hồi 7.953 hộp kem Häagen-Dazs vị vani loại 473 ml và 100 ml có hạn sử dụng trước ngày 7 tháng 3 năm 2023.
Nguyên nhân thu hồi là do nhà sản xuất General Mills đã quyết định chủ động thu hồi.
Tự nguyện sản phẩm kem Häagen-Dazs vị vani sau khi xác định vấn đề xảy ra đối với nguyên liệu từ một trong các nhà cung cấp.